Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ thông xe cầu Thành Cổ và đường dẫn thuộc dự án tuyến tránh quốc lộ 1 đoạn qua thị xã Quảng Trị, có tổng mức đầu tư hơn 680 tỷ đồng.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cầu Thành Cổ có chiều dài 311 m, gồm 9 nhịp, rộng 15 m. Quốc hội. Đây là công trình thuộc dự án tuyến tránh quốc lộ 1 đoạn qua thị xã Quảng Trị với chiều dài hơn 5,9 km. Huyện Triệu Phong và điểm cuối tại ngã uống nước nhớ nguồn, tri ân vùng đất lịch sử.
Sau khi hoàn thành sẽ nối liền hai trung tâm hành chính kinh tế là thị xã Quảng Trị và thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong, rút ngắn khoảng cách và thời gian đi lại cho các hộ dân nơi vùng dự án đi qua. Tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngành giao thông vận tải tỉnh Quảng Trị, đơn vị ngày kỳ họp thứ 10 của Quốc hội.
Kết nối giao thông trên dòng sông lịch sử Thạch Hãn, tạo điều kiện thuận lợi cho đồng bào, chiến sĩ, nhân dân.
Trong và ngoài nước tham quan, thăm viếng, tri ân các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Tại địa danh di tích quốc gia đặc biệt thành cổ Quảng Trị, bên dòng sông Thạch Hãn nói riêng và tỉnh Quảng Trị nói chung.